Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 4 tháng 4 là ngày thế giới phòng chống bom mìn.
Tại Việt Nam, chiến tranh đã đi qua hơn 40 năm, nhưng đâu đó những trái bom quả đạn vẫn nằm yên chờ ngày phát nổ.
Việc bom đạn còn sót lại vẫn nổ giữa thời bình khiến bao gia đình rơi vào cảnh con mất cha, vợ mất chồng, hàng chục ngàn người phải mất đi một phần thân thể.
Vâng, nỗi đau từ bom đạn thì chưa bao giờ nguôi ngoai đối với miền đất lửa của tỉnh Quảng Trị.
Nơi có trên 80% diện tích đất đai vẫn còn nhiễm bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Mời quý vị cùng đến với phóng sự sau để chia sẻ phần nào với những đau thương và mất mát với bà con nơi đây.
Tiếng nổ sau chiến tranh.
Những hình ảnh đau thương vẫn ám ảnh bao làng quê nghèo ở miền đất lửa Quảng Trị.
Vụ nổ của 24 năm về trước cứ ám ảnh người đàn ông này.
Trong số 5 người bỏ mạng thì 3 người là em trai ông. Chứ sống thì.
Quên được, chỉ có chết thôi chứ còn cái hình tượng mà cái ngay cả cái lúc mà vô thấy em một nằm.
La liệt rồi đó.
Tôi là giống như điên dại đó.
Cũng là nỗi đau mang tên bom đạn.
Người phụ nữ này một mình phải tảo tần nuôi 4 đứa con thơ.
Vụ nổ kinh hoàng xảy ra ngay tại vườn nhà.
Chị Nga mất đi người đàn ông trụ cột và đứa con thơ chỉ tròn 10 tháng tuổi.
Thời gian đã lùi xa hơn 20 năm.
Nhưng vết thương thì vẫn còn đó.
Khi hương khói tôi cũng chảy nước mắt.
Tôi đã có.
Khi chôn 3 ngày sau là tôi tỉnh lại rồi.
Rồi là coi tôi bữa chiều lại.
Tôi nặn sữa tôi đổ mộ con tôi.
Mà đau khổ dữ lắm.
Còn chồng thì.
Thì mỗi nơi mỗi miếng có chi nữa mà tôi cứ thắp hương.
Ở cái thôn này, vỏn vẹn chưa đầy 1 km vuông.
Đã có gần 60 người chết vì bom mìn sau chiến tranh.
Người dân thôn 6B.
Từng đào bom gỡ đạn như là một nghề kiếm kế sinh nhai.
Và biết bao tính mạng của con người đã phải đánh đổi.
Thôn chỉ có vài chục hộ.
Nhưng có đến 18 hộ là nạn nhân của bom mìn sau chiến tranh.
Cái gia đình mà gọi là có lực lượng lao động á.
Thì hình như là bị vấp phải nhiều.
Vì trước mắt là thấy làm có đồng tiền thu nhập tức thì.
Để mà mưu sinh.
Chiến tranh đã đi qua hơn 40 năm.
Nhưng đến nay, cả nước vẫn còn khoảng 6 triệu hecta đất bị ô nhiễm bom mìn.
Khoảng 800.000 tấn bom mìn còn sót lại.
Khiến hơn 100.000 người thương vong.
Chỉ khi nhận thức của người dân được thay đổi.
Thôn 6B và hàng trăm nghìn thôn làng trên khắp mọi miền của đất nước.
Bom mìn rơi vãi của chiến tranh sẽ không còn làm nước mắt rơi thêm nữa.